Trong 6 tháng đầu năm 2018, tình hình thời tiết khá thuận lợi cho việc sản xuất nông lâm thủy sản.
Chính vì thế mà quý 1 năm nay, tốc độ tăng trưởng GDP của nông lâm thủy sản đã đạt 4,4.
Là tốc độ tăng trưởng cao nhất trong vòng 13 năm trở lại đây.
Nổi bật nhất là mặt hàng lúa gạo được mùa, được giá với giá trị xuất khẩu tăng mạnh.
Đến nay, vùng đồng bằng sông Cửu Long đã hoàn tất thu hoạch với năng suất đạt 69,2 tạ một ha.
Sản lượng đạt gần 10,9 triệu tấn, tăng 1,06 triệu tấn.
Trong 6 tháng cuối năm, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phấn đấu đưa tốc độ tăng trưởng GDP của ngành đạt tối thiểu là 3%.
Xuất khẩu đạt khoảng 40 tỷ đô la Mỹ.